Thưa quý vị, loại hình xe ôm công nghệ đang ngày càng phổ biến và số lượng xe ôm công nghệ tại các thành phố lớn cũng ngày càng tăng cao.
Kéo theo đó là bộ phận không nhỏ tài xế xe ôm công nghệ tham gia giao thông theo kiểu thiếu ý thức, coi thường các quy định về an toàn giao thông.
Dù lực lượng chức năng đã tăng cường tuyên truyền, xử lý vi phạm, thế nhưng dường như tình trạng tham gia giao thông theo kiểu bất chấp quy định của tài xế xe ôm công nghệ vẫn hết sức phổ biến.
Đây là hình ảnh được ghi hình tại một ngã tư. Một bộ phận người tham gia giao thông còn thiếu ý thức. Trong số đó, chiếm phần đông là các lái xe công nghệ.
Chạy ngược chiều, vô tư dừng đỗ giữa đường, đèn tín hiệu giao thông có cũng như không. Phương tiện nào cũng gắn điện thoại trước mặt và vừa điều khiển xe vừa xem điện thoại.
Vội quá mọi người đi mình cũng đi theo vì công việc thôi, mình cứ đi theo là mình biết là mình sai.
Hiện nay, hàng trăm nghìn phương tiện xe ôm công nghệ, shipper hoạt động trên địa bàn Hà Nội còn kéo theo hàng loạt vấn đề nhức nhối như tụ tập quá đông lái xe tại các điểm đón trả khách, gây lộn xộn, ùn tắc, mất trật tự an ninh xã hội và an toàn giao thông.
Là vai trò của các hành khách cũng cần lên án, tẩy chay những chuyến xe ôm không an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Thưa quý vị, để các tuyến cao tốc được khai thác hiệu quả, an toàn.
Một trong những yêu cầu hàng đầu là đồng bộ về cơ sở hạ tầng.
Trong đó, các trạm dừng nghỉ đóng vai trò quan trọng, thiết yếu, là hạng mục không thể tách rời của các tuyến cao tốc.
Tuy nhiên hiện nay do ngân sách hạn chế, hạng mục này được tách ra làm dự án riêng để đầu tư theo hình thức xã hội hóa.
Dẫn đến việc có những tuyến cao tốc dài hàng trăm km nhưng thiếu trạm dừng nghỉ.
Gây khó khăn nhất định cho người tham gia giao thông cũng như là công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Đây là hình ảnh không khó để bắt gặp trên các tuyến cao tốc.
Lái xe dừng nghỉ ngay trên đường, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đa số người dân đều cho rằng các tuyến cao tốc phải có trạm dừng nghỉ, nếu không sẽ gây rất nhiều bất tiện.
Xe chúng tôi sẽ phải dừng ở trạm nghỉ hoặc những nơi đúng quy định.
Để nghỉ ngơi, rồi khi hết mệt mỏi thì chúng tôi sẽ bắt đầu lưu thông tiếp.
theo tiêu chuẩn quốc gia về thiết kế đường cao tốc ban hành 2012.
Thì đường cao tốc bắt buộc phải có trạm dừng nghỉ.
Nhưng do các trạm dừng nghỉ lại là hạng mục phải huy động nguồn xã hội hóa.
Nên nhiều năm qua, hạng mục này trở nên khó triển khai do kém thu hút nguồn lực xã hội.
Ngoài cái việc mà góp phần tăng cái chất lượng sử dụng của cái việc vận tải.
Ngoài ra nó còn giúp cho cái tăng cường về vấn đề an toàn giao thông.
Thì lúc đấy là bắt buộc sẽ phải thực hiện.
Chứ không thể làm một cách nửa vời mà nó thiếu đồng bộ giữa mạng lưới đường.
Và các cái công trình phục vụ dịch vụ liên quan đến đường cao tốc.
Không chỉ đóng vai trò rất quan trọng trong việc nâng cao tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cao tốc mà các trạm dừng nghỉ còn là nhu cầu sử dụng của người dân.
Là dịch vụ kinh doanh có lãi, góp phần quảng bá các sản phẩm đặc trưng vùng miền.
Những cái trạm dừng nghỉ ấy nó không chỉ phục vụ thuần túy cho cái việc là nhu cầu của con người tham gia giao thông.
Lái xe, con người, hay rồi cái cung cấp những điều kiện cần thiết cho phương tiện.
Mà cái chính cái trạm nghỉ nó phải nâng cái tầm lên để trên thế giới người ta đều rất coi trọng cái đó.
Như cái trạm nghỉ nó như là một cái điểm để nó phục vụ những người tham gia giao thông trên cái tuyến đấy.
Nhưng các địa phương nó coi cái trạm dừng nghỉ cũng là nơi để tạo thêm, có thể nói là.
Thêm công ăn việc làm, quảng bá.
Khởi công các tuyến cao tốc cần đồng bộ với việc đầu tư xây dựng hạng mục phụ trợ.
Trong đó có trạm dừng nghỉ, bảo đảm khi thông xe cao tốc.
Việc vận hành trạm dừng nghỉ cũng phải sẵn sàng, đảm bảo sức khỏe cho người lái.
Giúp tài xế nghiêm túc thực hiện quy định lái xe không quá thời gian cho phép.
Chỉ khi đó mới không còn cái cảnh cao tốc đã chạy mà trạm dừng nghỉ.